Công an tp Hcm cho biết, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đã bắt khẩn cấp Phan Hoàng Phương.
Tổng quản lý, Lê Thành Vinh, tổng quản lý nhà hàng Ruby và Nguyễn Thị Thảo, quản lý về hành vi môi giới mại dâm.
Tại hai nhà hàng Ruby và Thảo Vi cùng nằm trên đường Lê Văn Quế, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Cảnh sát phát hiện có khoảng 100 đến 150 tiếp viên nữ phục vụ nhu cầu ăn chơi.
Nhân viên nữ khỏa thân nhảy sexy để kéo khách và tăng doanh thu cho nhà hàng dưới sự điều hành của các má mì, tổng quản lý.
Chủ nhà hàng hoạt động với thủ đoạn tinh vi, núp bóng dưới vỏ bọc là nhà hàng kinh doanh ăn uống, karaoke không có giấy phép.
Nhưng ẩn sau đó là hoạt động môi giới mại dâm.
giá cả mua bán dâm từ ba triệu đồng trên một lần và sáu triệu đồng trên một lần qua đêm